Thành phố Hà Nội đặt mục tiêu lọt top 10 về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI trong năm 2020.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức trong chiều nay.
Năm 2018, thành phố Hà Nội thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt trên 7,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,18 lần so với năm 2017.
Dự kiến đứng đầu cả nước và cao nhất trong vòng 30 năm qua.
Từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã cấp mới cho 616 dự án, vốn đầu tư đăng ký mới là 5,03 tỷ đô la Mỹ.
Theo báo cáo của Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội, lĩnh vực thu hút vốn lớn nhất là bất động sản.
Tiếp theo là công nghiệp chế biến chế tạo và thông tin truyền thông.
Nhật Bản hiện là quốc gia đứng đầu về quy mô vốn đầu tư vào Hà Nội với khoảng 10,6 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp đến là Singapore và đứng thứ ba là Hàn Quốc.